Cọ mình, rồi cột dây hai đầu dây dưa lại, cũng như là cột tay mình lại.
Như thế thì đây là hành động chỉ có thể thực hiện bởi người khác.
Cũng như cái tổn thương trên cơ thể mình, như tổn thương ở cổ như thế.
Đặc biệt là cái vùng chẩm, vùng sau gáy nó như thế thì cái nút thắt như thế này.
Thì nhận định đây là nút thắt của một người là cột bằng tay phải.
Thì phải có một sức lực, thể lực rất là khỏe.
Nhưng mà đây trong điều kiện hiện trường thì ban đầu thấy hiện trường là.
Không có hiện tượng là giãy giụa hay chống cự nhiều.
Thì đây chúng tôi mới nhận định là đây hiện trường này trong cái điều kiện diễn ra.
Là nạn nhân đã có dùng chất kích thích, ví dụ như uống rượu bia.
Hoặc là trong cơ thể có một chất kích thích gây ngủ nào đó, gây tê, gây co cơ.
Thì như vậy thì nạn nhân trong trạng thái như thế thì bất cứ một đối tượng nào.
Cũng có thể thực hiện cái hành vi siết cổ nạn nhân được.
Theo nhận định của cơ quan chức năng, nạn nhân có thể bị sát hại.
Vào khoảng đêm ngày 13 tháng 4 năm 2016.
Tuy nhiên, đây lại là khu vực xa khu dân cư, rất vắng người qua lại, nhất là vào đêm khuya.
Xung quanh hiện trường không có dấu vết nào nghi là của thủ phạm để lại.
Cái khó khăn ở hiện trường thì nó không có nhân chứng.
Nó không có nhân chứng nữa.
Khi người ta phát hiện là nạn nhân nó đã bị chết 1-2 ngày rồi, cho nên nó ương nó sình.
Rồi nhân chứng với người xung quanh người ta không có biết.
Với hai cái vùng đó cũng ít ai mà để ý những cái trường hợp người đi ra đi vào trong cái khu đó.
Cho nên là cái đó là cái thu thập ban đầu về cái nhân chứng.
Những cái tìm cái đầu mối liên quan là nó cái là rất khó.
Cho nên là cái đó là bắt buộc mình.
Rồi kiểm sát viên với điều tra viên, kể cả cái lực lượng bên hình sự pháp y.
Đều phải là nghiên cứu cho nó thật kỹ, nhận định.
Tức là vẫn điện trường vẫn để nguyên mà nhưng anh em phải là đứng họp.
Đứng họp để có một cái nhận định tại sao nó xảy ra như vậy.
Một đặc điểm thu hút sự chú ý của cơ quan cảnh sát điều tra ngoài những vật chứng còn lại ở chung quanh hiện trường.
Thì không hề có dấu hiệu của sự giằng co chống cự giữa hung thủ và nạn nhân.
Ngay đến cả tử thi nạn nhân cũng không tồn tại dấu vết tác động của ngoại lực.
Ngoài hai vết hoen tại cổ và tay của nạn nhân do dây chói tạo nên.
Dường như đây là hoạt động có tính một chiều.
Nạn nhân ở trạng thái bất lực.
Còn hung thủ hoàn toàn.
Ở thế chủ động khi ra tay sát hại.
Đây là dấu hiệu bất bình thường so với các vụ án khác.
Thì trong cái điều kiện là nạn nhân không có chống cự.
Hiện trường không có biểu hiện chống cự.
Nạn nhân không biểu hiện chống cự.
Thì thường chống cự thì nó có biểu hiện ra những cái tổn thương ngoài tử thi.
Ví dụ như nắm nạn nhân giãy giụa thì tội phạm phải nắm đè nén, chèn ép.
Như thế cái tổn thương trên cơ thể không có.
Cũng như là sự giãy giụa ở hiện trường.
Tại vì cái hiện trường trung tâm nó chưa có bị xáo trộn.
Chỉ ở hiện trường rộng bên ngoài thôi.
Thì qua đó đánh giá rằng là nạn nhân đã bị giết trong cái trạng thái là không thể kháng cự.
Theo cái quy luật tâm lý tội phạm thì mình có thể nhận định như thế.
Khả năng trước khi nạn nhân bị siết cổ là đã bị hung thủ cho uống thuốc mê hoặc thuốc độc gì đó.
Dẫn đến là mất cái sức kháng cự.
Cho nên là trên thi thể của nạn nhân mình khám nghiệm mình có thể đi đến cái nhận định như thế.
Một cô gái trẻ tại sao lại xuất hiện tại một nơi hẻo lánh đến vậy?
Để rồi bị hạ sát.
Và vì động cơ gì mà hung thủ lại sử dụng cách thức giết người một cách tàn độc đến vậy?
Dường như mọi thứ đều đã được sắp xếp một cách có chủ ý.
Người ta chưa thể cắt nghĩa được vụ giết người tại thời điểm đó.
Nhưng đây có lẽ được coi là hiện trường vụ án ám ảnh tất cả những người có mặt lúc bấy giờ.
Cái tâm lý thì mình phải biết.
Người chết là phụ nữ.
Mà người ta chưa chồng chưa con.
Tôi cũng nói thật.
Tôi cũng hai đứa con gái.
Hai con gái mình cũng đi làm công nhân này nọ.
Cho nên mình cái tâm trạng này mình cũng phải lo lắng.
Giết mình cái tàn nhẫn, nó căng dây ra.
Nó bỏ nó cột lên võng, nó căng dây ra.
Nó cột luôn cái dây qua cần cổ vậy.
cột vô hai cái tràm là nó sợ con nhỏ này là tỉnh dậy

Về nguyên tắc điều tra một vụ án truy xét thì trước hết chúng ta phải xác định được tung tích nạn nhân là ai cái đã.
Thì.
Qua khám nghiệm tử thi thì trên người nạn nhân không có giấy tờ tùy thân.
Không có điện thoại.
Không có cái tài liệu nào để mà truy nguyên cá biệt là cái nạn nhân trong vụ án là nhân thân lai lịch, con cái nhà ai và từ đâu đến.
Với nhận định như vậy, thông báo được phát đi tìm gia đình có người thân bị mất tích hoặc không liên lạc được.
Trong khoảng thời gian 2 cho tới 3 ngày trước khi phát hiện ra xác chết.
Các tổ công tác được cử đi các xã lân cận để tìm kiếm.
Nhưng kết quả lại không đem lại được những thông tin có giá trị giúp cơ quan điều tra truy xét.
Xác định vụ án đặc biệt phức tạp bởi cách giết người máu lạnh.
Với mục đích tước đoạt mạng sống của nạn nhân đến cùng, không để cho nạn nhân một cơ hội dù là nhỏ nhất.
Công tác khám nghiệm hiện trường được cơ quan cảnh sát điều tra đặt lên hàng đầu vào lúc này.
Với sự tỉ mỉ khoa học, dù là những vật chứng nhỏ nhất cũng phải thu giữ và nghiên cứu cẩn trọng.
Tiến hành mở rộng hiện trường, cách hiện trường chính không xa.
Lực lượng chức năng phát hiện nhiều mẩu giấy.
Bị xé nhỏ, vứt vương vãi.

Những cái từ đó nó mình nghĩa là ở đâu phát hành ra cái loại giấy tờ đó. Những mảnh giấy thu được dường như đã bị xé một cách có chủ ý.
Cũng như cách nó xuất hiện tại hiện trường.
Những mảnh giấy này có ý nghĩa gì?
Có mối quan hệ như thế nào đối với vụ án này?
Nó đã thu hút sự quan tâm đặc biệt của các điều tra viên.
Cái hiện trường có một cái tình tiết rất đặc biệt.
Tôi muốn nói đó là cách tử thi chết khoảng 30 đến 50 mét.
Có rất nhiều cái.
Miếng giấy mà bị xé rụng nó vơi vải.
Miếng giấy nó có đặc điểm màu xanh.
Thì qua khám nghiệm thì tụi tôi cũng thu lượm lượm lặt tất cả các miếng giấy đó lại.
Và tụi tôi có thể đi đến một cái nhận định.
Đó là cái giấy đó là cái bìa của cái cuốn sổ hộ khẩu màu xanh.
Mà khả năng là bị xé và vứt lại ở hiện trường.
Thì tụi tôi có thu thập được một cái tình tiết đó.
Để phục vụ cho việc truy tìm tung tích nạn nhân.
Nhiều nhận định đã được đưa ra bởi sự tồn tại một cách kỳ lạ.
Của những mảnh giấy còn vương vãi quanh hiện trường.
Những thông tin quan trọng đều đã bị xóa bỏ.
Dường như đây là một sự sắp đặt một cách có chủ ý.
Khi tiến hành nghiên cứu những mảnh vụn được ráp lại.
Lực lượng chức năng chỉ xác nhận được hai từ bè và thanh.
Tại cuộc họp phân tích vụ án.
Các thành viên ban chuyên án thống nhất cần phải nhanh chóng làm rõ ý nghĩa của hai từ bè và thanh.
Trên mảnh giấy vụn của quyển sổ hộ khẩu.
Bởi đó là manh mối duy nhất cụ thể nhất trong phạm vi nghi vấn.
Thì trong đó là đối tượng là sau khi gây án xong.
Thì đối tượng đó xé các giấy tùy thân của nạn nhân.
Cụ thể là xé cái sổ hộ khẩu photo của nạn nhân.
thì nhầm cái dí tình thân của nạn nhân
Mục đích là cái gì?
Không tìm ra tung tích của nạn nhân.
Mà trong một cái chuyên án mà chưa xác định đối tượng gây án.
Mà chưa tìm được tung tích nạn nhân.
Coi như là cái vụ án mình không bế tắc.
Không thể nào tìm ra đối tượng.
Dường như những mảnh giấy này như là một trò chơi ô chữ đối với lực lượng điều tra.
Phải giải câu đố này như thế nào?
Hai từ bè và thanh có ý nghĩa gì?
Chúng có mối liên hệ như thế nào tới nạn nhân?
Phải chăng chính hung thủ đã để lại chứng cứ này?
Để thách thức lực lượng chức năng.
Thu các cái mảnh giấy vụn tại hiện trường.
Thì mình thu được cái chữ bè với chữ thanh.
Mà hai cái chữ này nó nằm ở hai cái mảnh giấy bị xé rời nhau nha.
Rời nhau ra.
Khi mình ráp hai cái mảnh này lại.
Thì cái chữ bè là chữ in hoa.
Nó nằm trước chữ thanh và giữa là có cái dấu phẩy.
Thì mình đánh giá khả năng là.
Cái chữ bè trước là huyện.
Còn chữ Thanh là ở phía.
từ bè là chữ viên
Từ bè là chữ.
Viết hoa có thể là địa danh Cái Bè.
thuộc tỉnh Tiền Giang.
Cũng có thể là Nhà Bè thuộc thành phố Hồ Chí Minh.
Để giải mã chữ bè.
Ngay sau đó, nhiều mũi trinh sát được cắt cử.
Đi đến địa điểm khu vực liên quan để dò thông tin.
Thì qua phân công anh em nó sàng lọc ra.
Xác minh các thứ.
Thì mình xác định được là cái chữ Thanh.
Là nó có liên quan tới vấn đề là.
Cái xã của là.
Xã Tân Thanh.
Chữ Bè là huyện Cái Bè.
Thì mình tra lên mạng ra.
Mình tra anh bạn qua.
Thì mình xác định ở đây là xã Tân Thanh.
Huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang.
Thì mấu chốt từ chỗ đó.
Ở một số diễn biến xác định.
Đây là khu vực vắng vẻ.
Để có thể dụ dỗ được nạn nhân đến khu vực này.
Chứng tỏ hung thủ phải có kế hoạch từ trước.
Và phải có mối quan hệ thân thiết với nạn nhân.
Hắn ra tay một cách bài bản.
Từng bước một, theo kịch bản được xây dựng.
Rất chi tiết trước đó.
Tại vì trong cái điều kiện hiện trường như thế.
Bày ra một cái điều kiện.
Đồ vật, đồ ăn uống như thế.
Ngồi có võng như thế.
Là mình đánh giá được.
Đó là mối quan hệ giữa nạn nhân với đối tượng.
Và trong công tác pháp y ban đầu.
Thì cũng đã nhận định trong.
Trước khi nạn nhân bị tử vong.
Có cái dấu hiệu là quan hệ tình dục.
Như vậy thì nhận định đây là đối tượng là.
Chỉ có thể quen biết.
Và đối tượng là nam giới.
Mũi trinh sát đã gặp được một người đàn ông.
Cư ngụ ở huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang.
Đang tất tả truy tìm em gái mất tích.
Trùng với thời điểm diễn ra vụ án.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Ban chuyên án đã xác định nạn nhân.
Chính là em gái mất tích của người đàn ông.
Đó là chị Đặng Thị Bích Hợp.
Sinh năm 1989.
Ngụ ở Tân Thanh, Cái Bè, Tiền Giang.
Vậy là cơ quan điều tra.
Đã giải mã được hai từ.
Trong quyển sổ hộ khẩu rách nát.
Là địa danh Cái Bè.
Là địa danh xã Tân Thanh.
Thì từ thông tin.
Cái bìa tờ giấy đó.
Và tụi tôi cái nhận định.
Mà đúng đắn đó.
Thì công an xã Tân Thanh.
Huyện Cái Bè, Tiền Giang.
Thì trong khoảng 30 phút.
Là thông tin cho tụi tôi.
Là ở ấp 1 xã Tân Thanh.
Có một cái người nữ.
Đã bỏ đi khỏi nhà.
Từ sáng ngày 13 tháng 4.
Tới nay chưa về.
Nhưng mà quy luật cuộc sống.
Hàng ngày của nạn nhân là.
Trước đây là không có đi khỏi nhà.
Vào ban đêm.
Nạn nhân là nữ.
Làm ở một cái tiệm thẩm mỹ.
Mà nạn nhân tự.
Mở tiệm nhỏ.
Thì nạn nhân tự mở cửa kinh doanh thẩm mỹ.
Cho nữ giới.
Là chiều là đóng cửa tiệm.
Về nhà ngủ với gia đình.
Nhưng mà đêm 13 rạng sáng.
Người bốn là nạn nhân.
Không có về ngủ với gia đình.
Thì từ đó tụi tôi tức tốc.
Đi xuống Cái Bè, Tiền Giang.
Xuống xã Tân Thanh.
Làm việc những người thân trong gia đình nạn nhân.
Rồi kết hợp với cái hình ảnh.
Đặc điểm tử thi.
Thì những người thân trong gia đình nạn nhân.
Và hàng xóm, bạn bè thân thuộc.
Đều xác định nạn nhân.
Trong cái vụ án.
Mà tụi tôi phát hiện.
Ở ấp Rừng Sến, xã Mỹ Hạnh Bắc.
Chính là chị Đặng Thị Bích Hợp.

1989 ở ấp 1 xã Tân Thanh.
Cái Bè, Tiền Giang.
Thì từ cái việc.
Mình khám nghiệm hiện trường tỉ mỉ.
Mình nhận định đánh giá.
Nó sắc bén.
Cho nên cái truy tìm tung tích nạn nhân.
Là được nhanh chóng.
Vì sao một cô gái chưa có gia đình?
Không rời khỏi nhà vào ban đêm.
Lại cách xa hiện trường vụ việc.
Hơn 150 km.
Để rồi bị sát hại.
Trong một cánh rừng hoang vắng.
Một cách dã man đến vậy.
Tôi nhận định đánh giá.
Là nạn nhân bị giết.
Trong cái điều kiện như thế.
Có mất tài sản.
Thì động cơ mục đích gây án.
Ở đây là chúng tôi.
Đặt ra hai cái động cơ chính.
Thứ nhất là giết người.
Để cướp tài sản.
Và cái thứ hai là giết người.
Do mâu thuẫn.
Sau đó mới nảy sinh ý định.
Chiếm đoạt tài sản.
Trong cái giết người.
Mà để cướp tài sản.
Hoặc mâu thuẫn.
Và sau đó nảy sinh cướp tài sản.
Thì tôi nhận định.
Về hướng đối tượng.
Dứt khoát đối tượng.
Trong vụ này là.
Nó phải có mối quan hệ.
Quen biết với nạn nhân.
Và có niềm tin với nạn nhân.
Mới điều được nạn nhân.
Vào một cái khu vực.
Hoang vắng vào ban đêm này.
Để thực hiện cái hành vi.
Mà siết cổ.
Giết chết nạn nhân.
Hung thủ đã làm cách gì?
Để điều được bị hại tới đây.
Không hề có sự ép buộc.
Không có dấu hiệu.
Của sự cưỡng bức.
Đây chính là sự kỳ lạ.
Của vụ án.
Lúc này chỉ có thể giải thích được rằng.
Để có thể làm được điều này.
Hung thủ phải có kế hoạch bài bản.
Mới có thể thực hiện được hành vi giết người.
Nhiều đối tượng nghi vấn.
Có mối quan hệ với nạn nhân.
Đã được triệu tập.
Gia đình nạn nhân.
Có trình báo trước khi chết.
Chị Hợp có qua lại.
Với một người đàn ông.
Luôn tự xưng là công an kinh tế.
Người này đeo tất.
Và đeo thắt lưng công an.
Thậm chí mang ra khoe với họ.
Thấy mọi người vẫn chưa tin.
Người này còn kể vanh vách.
Các vụ án đã khám phá.
Đăng trên báo chí.
Qua cái việc tổ chức.
Theo các mũi trinh sát.
Nhưng nhận định đánh giá.
Đúng với tính chất vụ án.
Thì sau.

Lại được cái đối tượng.
Mà có mối quan hệ.
Có tình cảm với nạn nhân.
Trong thời gian gần đây.
Đó là đối tượng này.
Nó tên Út.
Và khi mà tiếp xúc.
Quan hệ với nạn nhân.
Thì đối tượng này.
Chỉ nói tên Út thôi.
Và nói là làm công an.
Cảnh sát kinh tế.
Ở công an tỉnh Tiền Giang.
Từ đó nạn nhân.
Mới có niềm tin.
Mới có tình cảm.
Mà mới có quan hệ.
Với cái đối tượng này.
Còn họ tên.
Lai lịch của đối tượng này.
Hoặc là nghề nghiệp chính.
Của đối tượng này.
Thì đối tượng này.
Không cho nạn nhân biết.
ngày mười bốn tháng bốn năm hai nghìn mười sáu
Tại khu vực ấp Rừng Xến.
Xã Mỹ Hạnh Bắc.
Tỉnh Long An.
Phát hiện một tử thi nữ giới.
Bị giết hại một cách dã man.
Bằng biện pháp nghiệp vụ.
Lực lượng chức năng.
Đã xác định.
Nạn.
Nhân là chị Đặng Thị Bích Hợp.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi chín
Ngụ tại Tân Thanh.
Huyện Cái Bè.
Tỉnh Tiền Giang.
Qua thông tin từ gia đình bị hại.
Nổi lên nhân vật bí ẩn.
Có nhiều liên quan trực tiếp.
Tới cái chết của nạn nhân.
Cái tên duy nhất được xác định.
Dường như làm trong ngành công an.
Điều này làm cho điều tra viên Nguyễn Phong.
Một con người được mệnh danh.
Là khắc tinh.
Của các loại tội phạm.
Tỉnh Vĩnh Long.
Vụ án này.
Đặc biệt thu hút sự quan tâm của ông.
Nhận định vụ án.
Có quá nhiều những điểm mập mờ.
Trong khi đó.
Cơ quan cảnh sát điều tra.
Chỉ có vài manh mối ít ỏi.
Về thông tin đối tượng hiểm nghi.
Người đàn ông bí ẩn này.
Hành tung như thế nào?
Những thông tin từ phía gia đình nạn nhân.
Chưa làm sáng tỏ được những nghi vấn này.
Thì việc làm rõ vụ án.
Xử lý đối tượng trấn an dư luận.
Chỉ còn là vấn đề thời gian.
Trong quá trình.
Người chị họ của.
Chị Bích Hợp mà.
Cung cấp những thông tin quý giá.
Tất nhiên là ban đầu.
Chỉ cũng không cung cấp đầy đủ.
Tại vì qua cái lời trình bày của chị thì.
Giữa chỉ với cái người tên Út này.
Trước đó hình như.
Cũng có một cái mối quan hệ nhất định.
Cho nên là chỉ khai báo về.
Anh Út cũng như khai báo về mối quan hệ.
Giữa đối tượng Út này và chị Bích Hợp.
Nó cũng không đầy đủ.
Thì chúng tôi cũng.
Động viên giải thích.
Và bằng cái sự quyết tâm.
Để truy tìm hung thủ.
Thì chúng tôi cũng giải thích.
Động viên bằng nhiều cách khác nhau.
Chị cũng cung cấp được.
Những cái thông tin có giá trị.
Về đối tượng tên Út.
Để mà chúng tôi bằng các cái biện pháp.
Chúng tôi đã khéo léo.
Dựng lại được cái tên Út này.
Để mà chúng tôi truy xét.
Chúng tôi làm rõ.
Thông tin của người chị họ cho biết.
Trước đây có một cảnh sát kinh tế.
Không biết họ.
Xin làm quen.
Do.
Đã có người yêu.
Nên đã giới thiệu Út.
Với Bích Hợp.
Bích Hợp và Út.
Nhanh chóng yêu nhau.
Cách đây vài tuần.
Bích Hợp buồn bã.
Than thở rằng.
Út đã có vợ con.
Nút thắt thứ hai.
Của vụ án xuất hiện.
Út là ai?
Nếu là công an.
Thì đang công tác.
Ở đơn vị nào?
Người đàn ông bí ẩn này.
Có liên quan gì?
Đến cái chết.
Của nạn nhân hay không.
Và trong quá trình.
Mà trao đổi.
Thì đối tượng.
Xưng tên Đúc.
Đang là cảnh sát kinh tế.
Của công an.
Thành phố Mỹ Tho.
Tỉnh Tiền Giang.
Có được dữ liệu vậy thôi.
Chứ ngoài ra.
Dữ liệu không.
Chưa có gì hết.
Thì qua công tác.
Xác minh ở địa phương.
Ở địa bàn.
Thành phố Mỹ Tho.
Cũng như ở Tiền Giang.
Thì không có ai.
Là đối tượng là cảnh sát kinh tế.
Mình nhận định là.
Đối tượng này.
Sử dụng cái tin giả.
Qua công tác xác minh.
Các điều tra viên xác định rõ.
Chỉ là kẻ mạo danh công an.
Lập luận đặt ra.
Là nhân vật Út Thanh này.
Mạo danh cảnh sát kinh tế.
Với mục đích gì?
Các mũi điều tra.
Tập trung vào các đối tượng lừa đảo.
Thường lai vãn ở Tiền Giang.
Trong số hàng trăm hồ sơ lưu trữ.
Các điều tra viên nhận thấy.
Một đối tượng nổi bật.
Đó là Nguyễn Văn Thanh.
Khi dựng lại được.
Cái người tên Út này á.
Thực chất chính là.
Đối tượng tên Nguyễn Văn Thanh.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi ba
Hộ khẩu ở ấp.
Rừng dầu xã Bình Hưng Bắc, Đức Hòa, Long An.
Tức là cái ấp giáp ranh.
Với cái ấp mình phát hiện tử thi.
Thì từ cái.
Dựng lại cái lai lịch của nạn nhân.
Quá trình bây giờ là hoạt động.
Của đối tượng.
Rồi diễn biến hoạt động.
Của đối tượng trong những năm gần đây.
Thì đây là một đối tượng.
Có biểu hiện hoạt động phạm pháp.
Mà hành vi của đối tượng.
Là hành vi chủ yếu là.
Lừa đảo của những người phụ nữ.
Chiếm đoạt tài sản.
Chiếm đoạt tài sản chủ yếu là.
Xe mô tô hai bánh.
Và thủ đoạn của đối tượng này là.
Tìm cách quen những người phụ nữ này.
Qua mạng xã hội.
Qua điện thoại.
Rồi khi quen.
Tạo niềm tin.
Và yêu cầu những người nữ này là.
Trao tiền tài sản.
Sau đó đối tượng tẩu tán.
ngày mười bốn tháng mười hai năm hai nghìn mười bốn
Nguyễn Văn Thanh đã bị.
Tòa án Nhân dân huyện Châu Thành.
Tỉnh Tiền Giang.
Tuyên án 12 năm tù giam.
Về tội lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản.
Ngày 23 tháng 4 năm 2000.
Thanh chấp hành xong hình phạt.
Trở về địa phương.
Thay vì trở về nhà.
Tu chí làm ăn.
Thanh lang thang khắp nơi.
Dấn thân vào nghề lừa đảo.
Bằng cách mạo danh cảnh sát kinh tế.
Tuy đã có vợ ở Hóc Môn.
nhưng Thanh vẫn sống chung như vợ chồng.
Với một người phụ nữ ở Mỹ Tho.
Người phụ nữ này cũng tin rằng.
Thanh là cảnh sát kinh tế.
Vì mối quan hệ bất chính này.
Mà Thanh và vợ ly hôn nhau.
Các trinh sát tiếp cận manh mối này.
Thì được biết.
Tên thường gọi của Thanh là Út.
Vì sao đối tượng này có một tiền án do công an tỉnh Tiền Giang là bắt và tòa án đã xử lý năm 2004 với tội hành vi lừa đảo. Thì sau khi ra tù thì đối tượng.
Không có nghề nghiệp ổn định, như là đối tượng này sống cũng liêu tiêu, không có ổn định ở địa phương. Và khi nghiên cứu sâu về cái tiền án tiền sự cái bản án này thì xác đó là phương thức thủ đoạn của đối tượng này là giả danh công an để đi lừa đảo các cô gái, như là cô gái mới lớn lên nè.
Những cô gái như là đang bị thất tình nè.
Rồi mấy cô gái có việc làm.
Cũng có ổn định.
Có coi như là những cô mà có thu nhập.
Nhưng mà tiền thì có.
Nhưng mà tình lại thiếu.
Đối tượng nó lên ra nó tìm cách là nó.
Làm quen rồi đặt vấn đề yêu thương.
Rồi từ đó để mà.
Và chúng tôi dựng lại là ở địa bàn.
Địa bàn Hóc Môn.
Và kể cả các tỉnh lân cận.
Tiền Giang, Vĩnh Long.
Cũng có nhiều trường hợp mà.
Người nữ người ta thông tin là có quen.
Một cái anh út này.
Ảnh khai, ảnh giới thiệu ảnh là cảnh sát kinh tế.
Và ảnh cũng có quen nhiều trường hợp.
Ảnh lấy nhiều xe của bị hại.
Tuy nhiên thì những vụ việc đó.
Hậu quả không có lớn cho nên là.
Những người nữ bị hại trong cái vụ.
Mà giao xe giao tiền cho đối tượng.
Người ta không có đến trình báo với cơ quan công an.
Đối tượng Nguyễn Văn Thanh.
Mặc dù.
Sống ở vùng nông thôn huyện Đức Hòa.
Tỉnh Long An, nhưng Thanh lại là đối tượng.
Lười lao động, ham chơi, đua đòi.
Thanh đã lang bạt khắp các tỉnh miền Tây.
Để hoạt động các hành vi phạm tội.
Dựa vào kinh nghiệm 5 tháng lừa đảo.
Bản thân y cũng đúc kết được nhiều chiêu trò.
Nhằm đưa các con mồi vào bẫy.
Với việc y lợi dụng tình cảm của người khác.
Chiếm đoạt tài sản.
Dường như là một thú vui mà y theo đuổi bấy lâu nay.
Đối với vụ án này thì.
Nó cũng lợi dụng.
Lợi dụng thì nó lợi dụng phụ nữ.
Thứ nhất là hơi hơi lớn lớn tuổi.
Trúc chưa có gia đình.
Đang thiếu thốn tình cảm.
Thứ nhất rồi bắt đầu thứ hai nữa.
Là ông hơi có cái mạ đẹp trai.
Cho nên ổng dễ dàng sa ngập.
Thứ hai nữa là.
Bây giờ xâm nhập là tại sao?
Những người khác cũng thiếu vậy.
Thí dụ những người khác người ta cũng thiếu thốn tình cảm vậy.
Nhưng mà do người ta cái nghề nghiệp của người ta nó không có.
Làm những cái việc vất vả.
Nó nhằm vô những cái người.
Mà có tiền.
Tức làm ra được tiền.
Những người ta làm được tiền.
Thì thích hay đi chơi.
Thì ổng thì có mát.
Ổng thì ổng nói ổng dân thành phố.
Cho nên ổng cứ chạy xe ngon.
Rồi bắt đầu đến.
Rồi năm ba bữa rủ đi chơi đây, rủ đi chơi kia.
Thì cho nên là côn đồ cũng dễ xâm nhập.
Lấy cái tình cảm người ta hơn.
Qua công tác nghiệp vụ.
Tổ công tác biết được.
sáng ngày mười bốn tháng bốn năm hai nghìn mười sáu
Thanh ghé một địa chỉ ở ấp Thống Nhất 2.
Tân Thới Nhì, Hóc Môn.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Tìm gặp vợ để xin thăm con.
Sau đó Thanh bỏ đi.
Thì sau khi mà.
Đối tượng nạn nhân thì.
Tập trung rà soát cho anh em rà soát.
Làm dựng lại các mối quan hệ của đối tượng.
Thì trong đó tôi chú ý là.
Cái mối quan hệ của cô vợ.
Có hai đứa con mà ly thân.
Ở thành phố Hồ Chí Minh.
Thì qua tìm hiểu.
thì phát hiện là
Thời điểm cái ngày.
Sau khi án xảy ra.
Là khoảng cái ngày 14.
Là đối tượng có về.
Gặp lại cô vợ này.
Xin gặp hai đứa con.
Và đồng thời là.
Có lấy tiền.
Hai tờ giấy 500 ngàn.
Cho hai đứa con.
Đây là một cái.
Đặt vấn đề nghi vấn.
Tại vì nó sát cái.
Thời điểm gây án xảy ra.
Đối tượng này.
Thường là không nghề nghiệp.
Mà cô vợ cũng cung cấp.
Khi mà mở cái bóp ra.
Thấy ông này cầm một xấp tiền.
Với 500 Trung Quốc.
Mà trong khi đối tượng này.
Đâu có nghề nghiệp.
Nên là đặt cái dấu hỏi.
Là đối tượng này.
Đường chính.
Từ những mảnh ghép thông tin đó.
Ban chuyên án dựng lên hành trình.
Của nghi phạm.
Để tiếp tục gửi.
Các trinh sát xác minh.
Các mũi trinh sát.
Tìm được chính xác.
Từng địa chỉ.
Thanh và chị Bích Hợp.
Trong ngày định mệnh.
Buổi sáng ngày 13 tháng 4.
Chị Bích Hợp.
Ghé một tiệm cầm đồ.
Thế chấp chiếc xe gắn máy.
Để lấy 17 triệu đồng.
Chị Bích Hợp.
Đến nghĩa trang.
Triều Phước Quản.
Thuộc ấp 4 Phú An.
Cai Lậy, Tiền Giang.
Các tiệm cầm đồ.
Vài trăm mét.
Để Thanh đến đón.
Trước khi đến đón.
Chị Bích Hợp.
Thanh mua một chiếc.
Võng dây dù.
Và một số thuốc ngủ.
Có sự tính toán trước.
Nhằm để mà qua mắt.
Che giấu thân phận của mình.
Khi mà đối tượng điều nạn nhân.
Đồng ý đi chơi với nạn nhân.
Đi thành phố chơi.
Thì đối tượng có gợi ý là cho nạn nhân là.
Cầm cái xe nạn nhân.
Mục đích cầm xe để làm gì?
Mục đích là gì?
Để chiếm đoạt có tiền.
Mục đích đối tượng ông này là.
Nó đặt vấn đề gian quan hệ.
Yêu đương với người ta.
Chủ yếu là gì?
Kiểu gì là gì?
Là lừa đảo nhằm.
Lấy tiền của những cô gái này.
Thì khi mà đối tượng mà.
Điều nạn nhân.
đi chơi với người ta
Đã chủ động.
Khi cầm chiếc xe.
Là đối tượng không đi vào nhà.
Không vô trực tiếp.
Đi kèm với nạn nhân.
Mà giao để cho nạn nhân vô cầm.
Đối tượng đứng ở ngoài.
Mục đích là gì?
Là nhằm che giấu thân phận của mình.
Tránh sự phát hiện.
Khi cơ quan điều tra.
Truy tìm cái này.
Là qua các cái biện pháp nghiệp vụ.
Tôi có đủ căn cứ khoa học.
Kết luận tên Nguyễn Văn Thanh này.
Chính là hung thủ.
Giết chết chị Bích Hợp.
Vào đêm 13 tháng 4 năm 2000.
Và hiện nay đối tượng này.
Đang sinh sống, cư trú.
Ở thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long.
Từ đó tụi tôi đã.
Báo cáo ban giám đốc đề xuất là.
Bắt khẩn cấp đối tượng này về để đấu tranh làm rõ.
chiều mười bảy tháng bốn năm hai nghìn mười sáu
Một tổ công tác thuộc phòng cảnh sát hình sự.
Phối hợp với công an Vĩnh Long.
Bắt khẩn cấp Nguyễn Văn Thành.
Khi hắn đang ẩn trú ở trong một phòng trọ.
Trước khi vào làm việc thì tôi đã có nghiên cứu về nhân thân là Thanh rồi.
Nghiên cứu gì tiền án tiền sự mối quan hệ.
Khi tiếp xúc đối tượng.
Mình đã xác định là đây là đối tượng là lừa đảo là dạng chuyên nghiệp rồi.
Và rất am hiểu về những lĩnh vực của công an.

Tiếp xúc, làm việc, đấu tranh đối tượng.
Là phải có kế hoạch, phải có sự chuẩn bị từ trước, phải chu đáo.
Vụ sát hại này là một trong những điều dị thường nhất.
Trong lịch sử phạm tội tại các tỉnh miền Tây lúc bấy giờ.
Vì kẻ sát nhân ra tay một cách máu lạnh.
Cũng như các chiêu trò nhằm đánh lạc hướng cơ quan điều tra.
Điều đặc biệt nữa là tâm lý khi phạm tội.
Lại rất bình tĩnh, kín kẽ.
Không hề có cảm xúc con người.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra.
Nguyễn Văn Thanh một mực cho rằng.
Mình vô can, không liên quan đến cái chết của chị Đặng Thị Bích Hợp.
Với sự lọc lõi cùng kế hoạch của mình rất hoàn hảo.
Cơ quan điều tra sẽ khó lòng chứng minh được hành vi phạm tội của y.
Và những lúc.
Mà điều tra viên mà hỏi những cái vấn đề mà đối tượng không trả lời được.
Thì nó kiếm chuyện.
Gọi gì dạng cố tình nói lớn tiếng lên hay là.
Đập bàn đập ghế làm dạ lên.
Để cho mình phân tâm, là điều tra viên phân tâm.
Nó tìm cách để mà nó quanh co vậy.
Không khai báo.
Với kinh nghiệm của điều tra thì mình.
Đó kinh qua những vụ án này nên.
Khi tiếp xúc có tiện mình làm việc nữa.
Kiên trì, vấn đề kiên trì.
Mình cứ kiên trì vận động, giáo dục thuyết phục đối tượng.
Kết hợp với việc những thu thập chứng cứ.
Công tác thu thập chứng cứ mình đã có chuẩn bị sẵn rồi.
Có thu rồi.
Trên cơ sở những chứng cứ khoa học.
Và được thu thập cách tỉ mỉ theo đúng trình tự của pháp luật.
Thì trên cơ sở đó thì mình vừa giáo dục, vừa thuyết phục, vừa động viên đối tượng.
Theo cái logic của cái hồ sơ điều tra.
Tức là mình đưa chứng cứ mình cọp, đưa chứng cứ mình cọp, đưa chứng cứ mình cọp.
Rồi trong đó nó lại có cái dấu vết sinh học.
Trên cơ thể người đó, trên dây dù.
Rồi trong âm đạo nhỏ này cũng có dấu vết sinh học của nó nữa.
Đó, cho nên là mình lấy cái đó là mình buộc nó thôi.
Khẳng định là trước khi thời điểm nhỏ này chết.
Sợi dây là của nó rồi, tất cả gì đó là của nó.
Thì cho nên là mình buộc nó cũng tương đối là dễ.
Trước những chứng cứ không thể chối cãi.
Cuối cùng các điều tra viên đã buộc Nguyễn Văn Thanh phải mở lời nhận tội.
Thanh khai nhận rằng anh ta giả danh cảnh sát kinh tế.
Chỉ để với mục đích lừa tình.
Khi biết được Thanh đang chung sống với người phụ nữ khác như vợ chồng ở Mỹ Tho.
Chị Bích Hợp do ghen tuông nên đã đe dọa phá.
Từ đó, Thanh nảy sinh ý định giết chị Bích Hợp.
Sau khi đặt quan hệ yêu đương rồi.
Thì bị hại phát hiện đối tượng đã có vợ có con rồi.
Nên yêu cầu là đối tượng Thanh này là phải ly dị vợ, về ở với cô này, với cô Hợp này.
Nếu mà đối tượng không chịu là ly dị thì nó sẽ tìm ra mọi cách để phá hoại hạnh phúc gia đình.
Thì đặc điểm tâm lý của đối tượng này nó.
Tuy là nó lừa đảo nhiều cô gái nhưng mà rất thương vợ con.
Nên không muốn bị phá vỡ cái hạnh phúc đó.
Nên là năn nỉ sau nhiều ngày năn nỉ đối tượng.
Hay là bị hại.
Nhưng mà bị hại không đồng ý chia tay.
Thì đối tượng mới nảy sinh ý định là giết nạn nhân.
Để thực hiện kế hoạch này, sau nhiều ngày nghiên cứu từng hành động.
ngày mười ba tháng bốn năm hai nghìn mười sáu
Thanh bảo là đưa chị Bích Hợp về Đức Hòa để ra mắt gia đình.
Tin lời Hợp đồng ý.
Theo kế hoạch đã được vạch ra.
thanh bảo chị bích hợp đã được vạch ra
Xe máy để vay 17 triệu đồng.
Thanh đã cố tình chạy xe lòng vòng qua nhiều nơi, nhiều địa bàn.
Như quận Tân Phú, Hóc Môn, Củ Chi, Hậu Nghĩa, Đức Hòa, Long An.
Trên đường đi, Thanh mua đồ ăn thức uống.
Để có lý do đưa chị Bích Hợp vào cánh rừng tràm vắng vẻ.
Khi đi là đối tượng là không phải đi từ một bạch.
Từ Cái Bè Tiền Giang đi lên tới hiện trường.

Thành phố đi qua Củ Chi, Hóc Môn.
Rồi ghé cũng nhiều nơi uống cà phê.
Rồi nói chung là để kéo dài cái thời gian.
Để kéo dài thời gian đi về chiều.
Thì đi lúc là sáu mấy 7 giờ sáng rồi.
Lợi dụng lúc chị Bích Hợp không để ý, Thanh đã bỏ thuốc ngủ vào ly bia và đưa cho chị uống.
Khi chị Bích Hợp đã ngấm thuốc ngủ.
Thanh đã ra tay sát hại.
Khi biết chắc chắn rằng chị Bích Hợp đã chết.
Thanh lục giỏ xách lấy hết số tiền thuế chấp xe của chị Bích Hợp.
Biết sớm hay muộn.
Xác của nạn nhân cũng sẽ bị phát hiện.
Nên trong kế hoạch của Thanh.
Để đánh lạc hướng.
Gây khó khăn cho công tác điều tra.
Y đã xé quyển sổ hộ khẩu của chị mang theo bên người.
Để sắp đặt lại tại hiện trường.
Thanh tin rằng.
Với sự đố chữ, lực lượng điều tra sẽ bí lối. Một kế hoạch hoàn hảo của một kẻ có đầu óc bệnh hoạn.

Toán trước nhằm để mà qua mắt, che giấu thân phận của mình. Thì qua cái.

Nếu cơ quan điều tra.
Không tìm được nhân thân.
Lai lịch của bị hại.
Thì sẽ không tìm được đối tượng là ai, gây án là ai.
Và việc xe.
Cái sổ hộ khẩu.
Của nạn nhân.
Là cũng nhằm mục đích như vậy.
Nhằm che giấu cùng đồng thời.
Nhằm đánh lạc hướng cơ quan điều tra.
Làm đánh lạc hướng.
Coi như là đối tượng biết rõ.
Nếu mà nhân thân mà tìm không được.
Thì coi như là không.
Không thể nào biết được đối tượng là ai.
Nên là đối tượng có chủ động tính toán từ trước.
Cái này là đang chủ động có tính toán.
Sau khi đã giàn dựng một hiện trường.
Theo kế hoạch lên sẵn.
Hắn lấy tiền và chiếc xe máy bỏ trốn về Vĩnh Long.
Cho đến khi sa lưới pháp luật.
Theo cơ quan điều tra.
Thanh đã có vợ con.
Tuy nhiên, tính cách đua đòi, ham chơi.
Y khiến mọi người trong gia đình vợ con thất vọng.
Với cách nói như rót mật vào tai.
Y làm say lòng các cô gái nhẹ dạ cả tin.
Dưới mác công an để lừa tình, lừa tiền.
Vụ án đã khép lại.
Nhưng một trong những hàm ý đáng sợ nhất của vụ án.
Giết người tại cánh rừng Xến, Long An.
Chính là những kẻ lừa đảo.
Lợi dụng sự thiếu thốn tình cảm của nữ giới.
Luôn có chiều hướng phạm tội ngày một nghiêm trọng hơn.
Chúng không từ một thủ đoạn nào.
Để đạt được mục đích của mình.
Thậm chí là tạo ra một vụ giết người.
Vô cùng phức tạp.
Với tội ác đã gây ra vào ngày 28 tháng 11.
Tòa án Nhân dân tỉnh Long An.
Đã tuyên tử hình đối với Nguyễn Văn Thanh.
Về tội giết người, cướp tài sản.
Chúng tôi vừa kể đến quý vị.
Toàn bộ quá trình điều tra.
Bắt giữ tên sát nhân Nguyễn Văn Thành.
Xuất phát từ lối sống lệch lạc.
Bất chấp cả luật pháp.
Thì dù có xảo quyệt đến đâu.
Cùng một kế hoạch hoàn hảo.
Nhằm gây khó khăn cho việc điều tra.
Nhưng với sự quyết tâm cao.
Của tập thể cán bộ chiến sĩ.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Long An.
Buộc hắn phải đền tội trước pháp luật.
Và trả lại công lý cho nạn nhân.
Đồng thời trấn an tâm lý của người dân nơi đây.
Đây được đánh giá là vụ án giết người.
Cướp tài sản đặc biệt nghiêm trọng.
Được xếp vào một trong những vụ án.
Phức tạp nhất tại các tỉnh miền Tây.
Cho đến nay.
Qua đây thì có thể thấy công tác đấu tranh.
Với tội phạm ngày một khó khăn.
Nhưng chúng ta vẫn có niềm tin rằng.
Tội phạm dù có xảo quyệt quỷ quái tới đâu.
Cũng sẽ bị khuất phục trước tài trí.
Trước sự quyết tâm của lực lượng chức năng.
Chương trình hồ sơ vụ án xin được dừng lại tại đây.
tạm biệt và hẹn gặp lại